Theo công bố chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI năm 2018, Tuyên Quang xếp thứ 34 trong 63 tỉnh thành phố, tăng 5 bậc so với năm 2017, đứng trong top khá cả nước.
Đây là nỗ lực quan trọng của tỉnh trong việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thúc đẩy thu hút đầu tư vào tỉnh, tạo thêm nhiều việc làm cho người lao động, nâng cao đời sống nhân dân.
Với lợi thế là trung tâm kinh tế xã hội của tỉnh, thời gian qua thành phố Tuyên Quang đã triển khai các cơ chế chính sách, đồng thời không ngừng cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thu hút nhiều doanh nghiệp tập đoàn lớn triển khai các dự án, mở ra cơ hội phát triển hạ tầng đô thị hướng tới thành phố đạt tiêu chuẩn đô thị loại 2 vào năm 2000.
Sau khi đưa trung tâm hành chính công vào hoạt động thì chúng tôi đã phấn đấu và đã giảm thiểu được 30% thời gian.
Để tạo thuận lợi nhất cho người dân cũng như doanh nghiệp, trong thời gian tới, thành phố là tiếp tục thực hiện tốt các quy hoạch, đề xuất sử dụng đất của các nhà đầu tư dự án, điều chỉnh bổ sung quy hoạch sử dụng đất trên địa bàn nhằm thu hút các doanh nghiệp đến đầu tư trên địa bàn thành phố.
Tuyên Quang là một trong những địa phương đầu tiên tổ chức thực hiện có hiệu quả chương trình Cà phê Doanh nhân. Chương trình là cầu nối tháo gỡ khó khăn giữa chính quyền tỉnh Tuyên Quang với cộng đồng doanh nghiệp. Hiện nay ở Tuyên Quang thì khi ai đến Tuyên Quang bây giờ thấy gần như là một đại công trường, chỗ nào cũng có doanh nghiệp đang.